Theo thông tin từ Chi cục Kiểm lâm Hà Tĩnh, trong tháng 6 năm 2019, trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh đã xuất hiện 60 điểm phát lửa ở hầu hết các huyện thị trên địa bàn, làm cháy hơn 100 hecta rừng các loại.
Tính đến 22 giờ ngày 30 tháng 6, mặc dù các vụ cháy ở Nghi Xuân, Hương Sơn đã cơ bản được khống chế, tuy nhiên trong điều kiện thời tiết nắng nóng gay gắt cộng với gió Lào thổi mạnh, đám cháy rất có thể bùng phát trở lại bất cứ thời điểm nào.
Tại huyện Hương Sơn, điểm cháy được bắt nguồn từ xã Sơn Hàm, đến nay trên địa bàn toàn huyện có đến hơn 10 điểm phát lửa, nhiều cánh rừng lửa cháy nghi ngút, công tác dập lửa hết sức khó khăn.
Gió Lào thổi mạnh tại nhiều điểm cháy, các lực lượng chữa cháy không thể tiếp cận hiện trường. Tình hình cháy rừng rất phức tạp, công tác dập lửa vô cùng khó khăn.
Điều quan trọng nhất là phải tập trung lực lượng, phương tiện sẵn sàng chữa cháy nhà dân và triển khai phương án di rời các hộ dân gần bìa rừng.
Theo thông tin từ Ủy ban Nhân dân tỉnh Hà Tĩnh, đến 22 giờ ngày 30 tháng 6, các đám cháy trên địa bàn cũng đã cơ bản được khống chế, song lửa vẫn âm ỉ. Lực lượng chức năng vẫn đang túc trực để tìm giải pháp dập lửa tắt hoàn toàn.